Đến 6 giờ sáng nay ngày 21 tháng 4, đã tròn 5 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Tổng số ca mắc hiện tại vẫn là 268 ca.
Đây là tín hiệu tốt được ghi nhận đến thời điểm này trong công tác phòng chống dịch của nước ta.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay cả nước có 53 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại 9 cơ sở y tế trên cả nước.
Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân mắc COVID-19 nặng hiện đều tiến triển tốt lên.
Các y bác sĩ đang tiếp tục nỗ lực để điều trị chăm sóc các bệnh nhân này.
Trong số các ca bệnh hiện 14 ca đang điều trị có kết quả xét nghiệm một lần âm tính.
Và 7 ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2.